Tại Thư viện tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức triển lãm sách báo Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh từ đại hội đến đại hội.
Triển lãm giới thiệu đến người xem trên 3.000 cuốn sách, báo, tạp chí, hiện vật được tạo hình nghệ thuật.
Sắp xếp trưng bày thẩm mỹ, khoa học theo từng chủ đề.
Không gian trưng bày được chia làm hai phần chính, phần 1 dành cho sách báo với chủ đề Đảng Cộng sản Việt Nam.
Những chặng đường lịch sử, báo chí Quảng Ninh qua các kỳ đại hội, văn học nghệ thuật Quảng Ninh.
Bộ quy tắc ứng xử trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Phần 2 là triển lãm sách báo hiện vật với các chủ đề Đảng Cộng sản Việt Nam qua các kỳ đại hội.
Hồ Chí Minh, chân dung một con người, Quảng Ninh ngày nay vươn mình và đột phá.
Các nhà lãnh đạo tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Triển lãm cung cấp cho người xem những tư liệu quý phản ánh quá trình hình thành.
Lịch sử đấu tranh cách mạng và sự lãnh đạo tài tình của Đảng, Bác Hồ và Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh qua các kỳ đại hội.